Cặp vợ chồng bay từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội không tuân thủ cách ly, lây nhiễm COVID-19 cho nhiều người. Dịch COVID-19 ở Hà Nội liệu có leo thang lên cấp độ 3? Thành phố Hồ Chí Minh đi tìm nguyên nhân.

Sau đây là những thông tin chi tiết, mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, tình hình dịch COVID-19 ở Hà Nội tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp với nhiều ổ dịch mới cũng như số ca mắc tăng nhanh.
Thế nhưng không ít người khi trở về từ nơi có dịch lại thiếu ý thức, gây hậu quả lây nhiễm cho nhiều người.
Công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đang lập hồ sơ, xem xét xử lý vi phạm của cặp vợ chồng F0 bay từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội, không tự cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà, gây lây nhiễm cho nhiều người.
Cụ thể, anh NHT sinh năm 1991 và vợ là VMN sinh năm 1991, cùng chú tại quận Gò Vấp, tp Hcm, bay từ tp Hcm ra Hà Nội vào ngày 27 tháng 10 tại tòa nhà 47 Nguyễn Tuân, quận Thanh Xuân.
Tuy nhiên khi ra đến Hà Nội, vợ chồng anh Tê không tuân thủ quy định tự cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà, mà liên tục tiếp xúc với nhiều bạn bè, người quen, đi ăn đi uống cà phê tại nhiều địa điểm ở thành phố Hà Nội, tạo nên lịch trình di chuyển phức tạp.
Sau đó những người tiếp xúc gặp mặt nhiều lần với vợ chồng anh T.
Là chị N A N sinh năm 1992, trú tại phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, anh NHT sinh năm 1992, chồng của chị N, anh DPL sinh năm 1993, trú tại quận Thanh Xuân, chị DTL sinh năm 1991, trú tại quận Thanh Xuân, hiện đều có kết quả dương tính với COVID-19.
Cơ quan chức năng đang xác minh các trường hợp F1 có liên quan và lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín cho những trường hợp này.
Lực lượng chức năng cũng đã khử khuẩn toàn bộ nhà của các trường hợp F nói trên và khu vực xung quanh cùng với ngách 30 trên 345 Khương Trung, quận Thanh Xuân. Sau hơn nửa tháng thực hiện các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt trong phòng.

cơ quan chức năng cũng đã khử khuẩn toàn bộ nhà của các trường hợp f
Về việc liệu dịch tại Hà Nội đã từ cấp độ 1 lên cấp độ 2, thì liệu trong thời gian tới có khả năng thuộc cấp độ 3 hay không?
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cho rằng khả năng này khó xảy ra.
Hà Nội đã đánh giá hơi quá về tình hình dịch bệnh, vì trên thực tế, thành phố còn rất nhiều vùng xanh, chỉ có vùng vàng ở một số nơi nhưng phạm vi nhỏ.
Đặc biệt tôi cho rằng hiện dịch bệnh ở Hà Nội vẫn trong tầm kiểm soát, ông Phu nói.
Liên quan đến tình hình cho học sinh đi học trực tiếp trở lại Hà Nội, vừa qua, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Hà Nội Chử Xuân Dũng vừa ký ban hành văn bản của Ủy ban nhân dân thành phố.
Đồng ý với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố về việc điều chỉnh thời gian đi học trở lại của học sinh các cấp do diễn biến phức tạp của dịch COVID-19. Theo đó.

liên quan đến tình hình cho học sinh đi học trở lại hà nội vừa qua phó chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố về việc điều chỉnh thời gian đi học trở lại học sinh các cấp do diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín
Thời phát hiện, truy tìm và đưa về cơ sở y tế cách ly, điều trị bệnh bắt buộc.
Vừa qua, trạm y tế xã Gia Hiệp, huyện Di Linh, Lâm Đồng tiếp nhận một gia đình ba người đi trên xe ô tô 4 chỗ.
Tới thực hiện test nhanh covid mười chín. Kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai. Lực lượng y tế yêu cầu.
Những người trên cách ly tạm thời để chờ gửi mẫu xét nghiệm bằng phương pháp RT PCR.
Tuy nhiên, lợi dụng sơ hở của cơ quan chức năng, những người này lập tức lên xe bỏ trốn khỏi nơi cách ly tạm thời.
Chạy ra hướng quốc lộ 20. Phát hiện sự việc trên, trạm y tế xã Gia Hiệp đã báo ngay cho công an huyện Di Linh.
Để truy tìm gia đình này. Với sự hỗ trợ của lực lượng công an, khoảng 18 giờ cùng ngày.
Gia đình trên đã bị lực lượng chức năng phát hiện khi đang lẩn trốn tại thị trấn Di Linh.
Tất cả được đưa về khu cách ly tập trung của huyện Di Linh để xử lý theo quy định.
Hãng dược phẩm của Mỹ Pfizer cho biết, viên thuốc kháng virus corona điều trị COVID-19 thử nghiệm của họ.
Giúp giảm tỷ lệ nhập viện và tử vong gần 90% khi các nhà sản xuất.
Thuốc chạy đua để sản xuất thuốc dễ sử dụng chống lại coronavirus.
Gã khổng lồ dược phẩm đã công bố kết quả sơ bộ của nghiên cứu trên 775 người trưởng thành vào thứ Sáu.
Những bệnh nhân dùng thuốc của công ty cùng với một loại thuốc kháng virus khác đã giảm 89% tỷ lệ nhập viện.
Hoặc tử vong sau một tháng so với những bệnh nhân dùng một viên thuốc giả.
Thuốc Paxlovid được chỉ định dùng ngay sau khi triệu chứng xuất hiện ở những người có nguy cơ cao bị bệnh nặng.
Kết quả thử nghiệm thuốc này được công bố chỉ một ngày sau khi cơ quan quản lý dược phẩm.
và sản phẩm chăm sóc sức khỏe của Anh phê duyệt Molnupiravir.
Một loại thuốc điều trị tương tự của Merck và Dome, MSD.
Thuốc điều trị COVID-19 của Pfizer thuộc loại ức chế protease, được điều chế để ngăn một enzyme.
Mà virus corona cần để nhân bản.
Khi dùng thuốc này song song với liều thấp của loại thuốc kháng virus khác có tên là Ritonavir.
Thuốc sẽ ở lại trong cơ thể lâu hơn.
Bệnh nhân sẽ cần dùng 3 viên thuốc hai lần mỗi ngày trong 5 ngày.
Pfizer cũng đang nghiên cứu tác động của thuốc.
Với những người ít có nguy cơ bị covid nặng.
Và những người bị lây virus từ những người sống cùng nhà. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng. Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.